Liên quan đến vụ vận chuyển hơn 1,1 kg vàng qua biên giới, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang cho biết đơn vị đang phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan để hoàn chỉnh hồ sơ và thủ tục khởi tố vụ án.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6 tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện một người phụ nữ có mang theo túi xách cất giấu nhiều trang sức bằng kim loại màu vàng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai chú tỉnh Tà Keo, Campuchia, được em chồng nhờ vận chuyển số kim loại trên từ Campuchia xuống Việt Nam để bán lấy tiền.
Qua kiểm định, số kim loại trên cho kết quả gồm 1,1 kg vàng, 4,8 g bạc, ước tính trị giá khoảng